Liên quan đến vấn đề mở lại giao thông vận tải hành khách trong trạng thái bình thường mới.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa có văn bản khẩn gửi Sở Giao thông các tỉnh, thành phố.
Về việc thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định bằng ô tô đến và đi từ tp hcm.
Cụ thể, thời gian thực hiện thí điểm từ ngày 13 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10.
Tần suất hoạt động thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không vượt quá 30% số chuyến trong 7 ngày của từng đơn vị.
Theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải hai đầu tuyến thống nhất công bố số chuyến trên một tháng.
Và có giãn cách chỗ trên phương tiện. Không áp dụng giãn cách đối với xe giường nằm.
Hành khách đi từ tp hcm đi phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng, tính đến thời điểm về địa phương và thêm một số yêu cầu về xét nghiệm, phòng chống dịch COVID-19.
Điểm đặc biệt, đối với các hành khách đến thành phố Hồ Chí Minh thì chỉ cần có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống, dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.